Hiện nay tình hình lây lan của dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Yên Bái đang diễn biến phức tạp và có nguy cơ lan rộng.
Từ ngày 7 đến ngày 19 tháng 5, dịch tả lợn châu Phi liên tục xuất hiện các ổ dịch và lan rộng ra 6 trên 9 huyện thị thành phố của Yên Bái.
Tính đến ngày 19 tháng 5, dịch bệnh tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 167 hộ chăn nuôi ở 17 thôn tổ của 9 xã phường thị trấn thuộc 6 huyện thị xã trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Đến nay, tỉnh Yên Bái đã cấp 2.622 lít thuốc sát trùng cùng các vật tư để thực hiện công tác phun tiêu độc khử trùng tại ổ dịch và các vùng uy hiếp, vùng đệm và các chốt kiểm dịch.
Cơ quan chuyên môn của tỉnh đã phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức vệ sinh, phun tiêu độc khử trùng tại ổ dịch, vùng uy hiếp, vùng đệm theo quy định.
Các địa phương cũng đã thành lập các chốt kiểm soát dịch bệnh để khống chế và ngăn chặn dịch bệnh lây lan trên diện rộng.